Trong nhóm kín nhằm kích động công nhân kéo dài đình công, chuẩn bị mắm tôm, trứng để ném vào số công nhân không tham gia đình công. Cơ quan chức năng đã xử phạt hành chính Tuấn số tiền 7 triệu 500 nghìn đồng. Bắt đầu từ ngày hôm nay 25 tháng 2, Bộ Công an triển khai cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân trên phạm vi toàn quốc.
Công dân chỉ cần sử dụng duy nhất tài khoản định danh điện tử để thực hiện các giao dịch tài chính hay các dịch vụ công trên môi trường điện tử.
Trong giai đoạn đầu, Bộ Công an sẽ thực hiện cấp tài khoản định danh điện tử trực tiếp tại trụ sở đơn vị công an.
Thông qua công tác cấp đổi, cấp lại thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Tài khoản định danh điện tử sẽ được hệ thống định danh và xác thực điện tử của Bộ Công an tự động xác thực.
Sau đó được tích hợp hiển thị trên ứng dụng VNEID của Bộ Công an.
Với tài khoản định danh điện tử, công dân có thể ngồi tại nhà thực hiện nhiều dịch vụ công.
Các giao dịch tài chính như thanh toán hóa đơn điện, nước, đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, chuyển tiền.
Hiện công dân từ đủ 14 tuổi trở lên sẽ được đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Tài khoản định danh điện tử được tạo dựa trên số định danh cá nhân hay chính là số căn cước công dân.
Vì vậy, mỗi công dân sẽ chỉ có một tài khoản định danh điện tử duy nhất.
Bản tin dịch COVID-19 ngày 25 tháng 2 của Bộ Y tế cho biết.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 78.795 ca nhiễm mới.
Hà Nội tiếp tục dẫn đầu với con số cao chưa từng có, 9.836 F.
Trong ngày có gần 16 bệnh nhân khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 193 triệu liều.
Trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là hơn 176 triệu liều.
Cả nước hiện có gần 3 triệu trên tổng số 17 triệu học sinh các cấp từ mầm non đến trung học phổ thông.
Phải dừng học trực tiếp vì Covid-19.
Với khối mầm non, 48 địa phương cho trẻ đến trường học trực tiếp.
Chỉ còn hơn 1,45 triệu trẻ ở 15 tỉnh thành phố phải dừng đến trường, chiếm.
Khối tiểu học 12 tỉnh thành phố tạm đóng trường.
Tương đương gần 800.000 học sinh phải dừng học trực tiếp.
Khối trung học cơ sở 4 tỉnh thành phố dừng học trực tiếp.
Tương đương gần 500.000 học sinh nghỉ ở nhà.
Khối trung học phổ thông hai địa phương dừng học trực tiếp.
Là huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Lào Cai.
Tương đương gần 250.000 học sinh phải nghỉ học.
Bản tin nhanh tối nay đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.